Thực hiện chỉ thị của Tổng thống Algeria về cấm hoàn toàn việc nhập khẩu các sản phẩm nông nghiệp khi Algeria đang trong vụ thu hoạch, Bộ Thương mại Algeria vừa ban hành lệnh tạm ngừng nhập khẩu 13 mặt hàng trái cây vào nước này.
Thời gian cấm nhập khẩu đối với mỗi sản phẩm cụ thể như sau. Cam quýt.